Bão Podul đã vượt qua Philippines và đi vào Biển Đông. Cường độ bão mạnh cấp 8, giật cấp 10 và khả năng bão sẽ mạnh lên và ảnh hưởng tới đất liền của nước ta.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão đi nhanh 30 km trên một giờ theo hướng Tây Tây Bắc và giữ nguyên cường độ.
Đến 1 giờ ngày mai 29 tháng 8, tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía đông.
Sau đó càng đi sâu vào Biển Đông, bão sẽ đi chậm lại 10 đến 15 km trên giờ và cường độ càng mạnh hơn.
Có thể lên cấp 9, giật cấp 11, khả năng bão tiếp tục mạnh thêm và di chuyển hướng Tây Tây Bắc.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền miền Bắc và Bắc miền Trung vào cuối tuần này.
Cảnh báo vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới là phía Bắc vĩ tuyến 14,5 độ Bắc và phía Đông kinh tuyến 113 độ Đông.
Cụ thể vùng biển phía Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.